Có thể vừa là sách bán chạy. Chúng ta phải suy nghĩ rằng là tại sao bây giờ những cái tác phẩm được gọi là hư cấu ấy.
Nhiều khi bạn đọc họ cũng thờ ơ, nhưng mà những tác phẩm viết theo gọi là tư liệu ấy, không hư cấu ấy.
Thì người ta lại vồ vập, người ta lại săn đón, người ta lại thích thú như thế.
Bởi vì nói cho cùng, con người bằng nhiều cách luôn luôn có cái nhu cầu tìm ra, tìm đến và phát hiện sự thật.
Mà điều ấy là một cái nguyện vọng rất đúng thôi.
Còn văn chương hư cấu mà không hay, không đủ tầm thì người ta không đọc.
Tại sao những cái cuốn hồi ký mà xuất bản trong khoảng một năm, nửa năm?
Trong khoảng vài tháng trở lại đây nó lại tạo được một cái sức hấp dẫn lớn đến như thế đối với người đọc.
Mà tôi xin được chú ý rằng đây là cuốn hồi ký của những người chiến sĩ.
Những người trực tiếp cầm.
Súng chiến đấu ở trên chiến trường thường thì cũng chỉ là những hạ sĩ, những chuẩn úy là cùng, chứ không phải các sĩ quan cao cấp.
Vấn đề là nó rất cận sự thật.
Mà trong các mảng của anh em binh sĩ nó đưa ra hai cái mảng rất lớn.
Đấy là những cái vấn đề chung quanh gói gọn trong cái đời sống binh sĩ ở chiến trường.
Ở đời sống binh sĩ thì nó có cái là nó có cái cuộc sống như thế nào, ăn như thế nào, ở nào, ngủ nào, thậm chí vệ sinh như thế nào.
Rồi thì đánh nhau như thế nào?
Chứ nó không chỉ đơn giản là vấn đề đánh nhau không.
Thế vì vậy mà tất cả các mặt của đời sống anh em binh sĩ ở chiến trường nó được phản ảnh rất rõ.
Và nó rất là sống động và nó cận với sự thật.
Các cái tác phẩm của anh em binh sĩ thì nó có một cái mặt yếu.
Là nó không có đủ tay nghề để nó làm sao nó nhấn nhá chi tiết.
Nó tạo ra những cái ấn tượng mới.
Nó tạo ra những cái điển hình ở trong cuộc chiến.
Nó tạo ra những cái khái niệm có tính chất là khái quát của một vấn đề nào đó.
Nó bất cần cái đó.
Thế thì nó cũng có cái nhược điểm ấy, nhưng mà đồng thời nó cũng có một cái ưu điểm là.
Bởi vì nó nhìn thấy cái gì thực tế nó kể cái đó.
Cho nên là tất cả cái gì chúng ta có một câu rất hay là lý thuyết là màu xám và cây đời mãi mãi xanh tươi.
Tất cả những cái mặt của cuộc chiến đối với những người như chúng ta bây giờ.
Ví dụ như đối với cuộc chiến Campuchia, tất cả đều là sự lạ đối với tôi cả.
Thế thì tất cả những cái gì phản ánh của cuộc chiến thì nó là sự lạ đối với toàn dân chúng.
Nhất là thế hệ hôm nay.
Nhất là thế hệ trẻ.
Không biết gì về chiến tranh cả.
Thì tất cả những cái điều mà anh em binh sĩ người ta đưa ra.
Những cái hiện thực cuồn cuộn như thế.
Những cái trang viết mà còn nguyên mùi thuốc súng như thế.
Là nó ắt hẳn nó trở thành một cái món lạ.
Mà bấy lâu nay chúng ta cứ bày mãi rau muống với lại thịt gà luộc rồi.
Bây giờ bỗng chợt có một cái món gọi là món mực trứng.
Chẳng hạn là anh mang từ biển về là tôi phải ăn thôi.
Người lính thực sự, lính chiến thực sự.
Những cái gì họ đã trải qua.
Những cái điều mà là cái khoảng cách sống chết nó rất gần.
Và những người bên cạnh họ, những người bạn của họ.
Những người đồng đội của họ đã sống như thế nào, đã hy sinh như thế nào.
Những người dân đã cưu mang họ ra sao?
Những mối tình của thời trai trẻ như thế nào.
đúng không ạ
Tất cả những chuyện đó nó in đậm rất sâu trong tâm hồn của người lính.
Nhưng điều cái quan trọng là có viết ra hay không.
Thì tôi tin là có một sự câu thúc nội tâm của những người đã viết ra.
Nhu cầu của người viết ấy nó lại gặp được với lại cái hệ thống xuất bản.
Cái hệ thống xuất bản.
Họ thấy rằng đây là một hiện tượng mới.
Mà có thể là có ích trong việc phát hành của họ, trong việc kinh doanh của họ.
Nên họ tiếp sức cho nó.
Và chúng ta đã được đọc.
Điều anh Thọ nói rất chính xác ở chỗ là.
Người lính ấy đã sống ra sao?
Ngày hôm nay tôi đào công sự, ngày hôm ý tôi đào công sự ở đâu?
Tôi lội qua cái suối nào.
Trong cái cuốn của anh Lê Quang Vinh.
Lúc vượt qua sông Thạch Hãn như thế nào.
Bị một quả pháo nó câu vào ra làm sao?
Tiếng người lính kêu lên mẹ ơi.
Lúc dòng sông ngầu máu như thế nào.
Thì cái đó nhà văn có thể viết được không?
Cũng thể biết được.
Thế nhưng mà người trong cuộc họ tả nó khác anh ạ.
Người trong cuộc họ tả nó khác.
Đấy có những chi tiết.
Hoặc những chi tiết rất sâu, rất là đấy. Một.
Anh chắc anh đọc cái cuốn của anh Nguyễn Quang Vinh rồi.
Cho anh còn nhớ cái chi tiết là.
Anh trung đội trưởng ở cùng ở cái chốt.
Thế anh trung đội trưởng cử anh Vinh là.
Phải đi lên cứu một đồng đội bị thương.
Nằm phía trên.
Thế anh Binh bò lên cứu được chân về.
Lúc về thì một quả pháo câu đúng vào chỗ anh trung đội trưởng.
Nó kinh hoàng quá.
Chỉ có người trong cuộc người ta tả mới chính xác thế được.
Còn nếu không thì vẫn là một tình huống hư cấu.
Viết về chiến tranh thì từ trước đến giờ trong.
Trong đời sống văn chương.
Đời sống viết lách của chúng ta.
Không phải là chưa từng có.
Thậm chí chúng ta đã từng có một khoảng thời gian.
Là các hồi ký của các sĩ quan cao cấp.
Các tướng lĩnh như là viết ra rất nhiều.
Nhưng hình như nó không đạt được.
Tới cái độ khiến cho người đọc quan tâm.
Đến mức như là các cuốn hồi ký.
Và tự truyện của những anh lính chiến.
Những anh binh nhất binh nhì.
Giống như là chúng ta đang chứng kiến bây giờ.
Thế thì tại sao?
Tướng lĩnh ấy, người ta viết ấy, thì người ta phụ thuộc.
Nhiều yếu tố quá.
Cho là đồng thời nữa là cái cận cảnh của cuộc chiến.
Thì là hầu hết là người ta không đề cập mấy.
Người ta chiến dịch này chiến dịch kia thôi.
Mà cái đó công chúng như anh Hoàng nói là.
Công chúng nó không quan tâm đến cái đó.
Cái mà các vị tướng lĩnh người ta đọc.
Người ta đọc báo người ta cũng biết.
Cái mà anh em binh sĩ viết thì đọc báo không biết.
Ở trong một số tác phẩm của anh em lính K.
Người ta viết.
Và lính ở trên biên giới phía Bắc.
Người ta viết, người ta tả kể là.
Nấu cơm như thế nào.
Ở dưới tầm đạn pháo là mưa pháo nào.
Người ta đi vệ sinh như thế nào.
Thế thì những cái đó bạn đọc rất cần.
Cho nên đấy là những cái mà.
Ở cái khái quát mà lý luận phê bình.
Thì anh Hòa anh đưa như thế.
Nhưng tôi cụ thể hơn.
Ở góc độ một nhà văn cũng là một người lính ấy.
Thì những cái đó nó cần thiết hơn.
Mà tôi quy lại nó gọi là đời sống chiến tranh.
Một cái địa ngục.
Có tên gọi là chiến tranh.
Được phơi bày một cách đầy đủ.
Chằn chắn ra như thế.
Thì nó trở thành một cái vùng đất lạ.
Một cái rất lạ đối với người ta từ xưa đến nay.
Cho nó hấp dẫn, nó lôi cuốn.
Có cái gì đâu.
Điều anh Thọ nói rất đúng.
Nhất là cái thời sĩ lính.
Thời quân ngũ mà nó vào sinh ra tử.
Cái sống cái chết.
Những người bạn hôm qua vừa ngồi bên mình.
Những người bạn thậm chí là vừa ăn bữa cơm với mình.
Người bạn thậm chí vừa ngồi bên cạnh mình.
Trong chiến hào.
Đã ra đi.
Thì cái nó sâu nặng.
cho nên là những người lính không thể không cầm bút được
Có những người mà họ viết không.
Như tôi đã nói lúc đầu là không phải viết để thành nhà văn.
Không phải viết để trở thành một cái gì cả.
Nhưng mà thấy mình phải biết.
Còn biết hay dở không quan tâm.
Không cần cấu trúc.
Sắp xếp lớp lang.
Có anh thì viết theo từ ngày bắt đầu hành quân vào miền Nam.
Đi đánh trận thế này thế này.
Có anh từ lúc lên biên giới đánh trận thế này thế kia.
Có anh là cái bất chợt.
Nhớ cái nghĩ đấy.
Nhưng bởi vì họ viết không phải để cho họ nữa.
Mà viết về cùng vì mọi người.
Và thế nên là tôi nghĩ là.
Những cái câu, có những câu rất là chất phác trong những cái cuốn sách đó.
Những cái suy nghĩ rất đơn giản thôi.
Nhưng nó lại suy nghĩ rất người.
Qua tất cả những cái viết đấy.
Chúng ta nhận thấy gì?
Chiến tranh thế nào?
Khuôn mặt người lính thế nào?
Tâm thế, cái tư thái của họ ở trong cuộc chiến thế nào ạ?
Rồi họ hình dung một đất nước thế nào.
Hình dung về dân tộc thế nào.
Lịch sử thế nào?
Cái mà đáng kể nhất ở trong một số cái cuốn tôi đọc.

Là cái tâm lý binh sĩ.
Nó được trình bày rất rõ.
Mà cái này ở các cái hồi ký của các vị tướng lĩnh là ít đề cập.
Các vị đề cập đến cái tầng lớp cao cấp thôi.
Chứ còn cái tầng lớp binh sĩ là người ta ít ít nhắc.
Mà cái rất cụ thể các cái cuốn này là.
Kể cả những cái trạng thái vui buồn.
Những cái suy nghĩ cá nhân.
Những cái thuộc về bản năng là đều được binh sĩ người ta nói ra cả.
Ở cái trường hợp của một cái anh lính trinh sát ấy.
Anh ấy viết kẻ ở trên cái mạng.
Ở trong cái hồi ức gọi là bảo tàng của quân đội.
Mà các anh lập ra một cái mạng ấy.
Thì cái anh kể một cái anh binh sĩ là anh ấy sợ chết quá rồi anh tự thương.
Và sau đó anh xấu hổ quá với đồng đội.
Với những người bạn của anh.
Anh quay lại và anh đã hy sinh một cách anh dũng.
Thì những cái nó tác động ghê lắm.
Nó làm chính những người như tôi chẳng hạn.
Đã tham gia nhiều năm rồi.
Cái bản bi tráng anh hùng ca.
Nó ở cái sự mộc mạc của người lính chứ nó không có hư cấu gì cả.
Thế và cái thứ hai nữa cần phải hết sức chú ý.
Đấy là ở trong các hồi ký này.
Ngoài cái vấn đề tâm lý binh sĩ rồi.
Nó trình bày rất rõ.
Thì cái thứ hai nữa là nó có ngôn ngữ của lính.
Cái thứ mà nhà văn các anh không bịa được.
Anh nào không tham gia quân đội đừng có bịa ra những cái chuyện đối thoại nào.
Tôi thì bổ sung thêm nữa.
Tức là không khí của lính, không lý sống của lính.
Nó có không khí riêng của nó, phải có lính mới hiểu được.
Nếu không hiểu được thì dễ dễ dễ dễ.
Một là nó ngộ nhận về nó.
Thứ hai là hiểu theo kiểu của mình.
Lính tráng có một kiểu ngôn ngữ riêng.
Lính Giáng có một kiểu sống riêng.
Nó giống như lúc nãy tôi kể chuyện, tôi bảo rằng là.
Cái chi tiết mà tôi thú nhất ở trong.
Dấu chân người lính của Nguyễn Minh Châu chính là.
Mấy anh hành quân ở trên rừng dắt theo con chó.
Lại còn cổ lại lủng liểng, đeo cái lủng liểng có như cổ của riềng.
Chỉ có lính mới nghĩ được cái thế đó thôi.
Chứ còn bây giờ tự nhiên tôi lại làm một con chó mà tôi đi bộ của riêng.
Tôi dắt các anh bờ hồ đấy, tưởng tôi làm sao.
Chỉ lính mới nghịch thế kiểu như thế.
Phải hiểu đấy thì những cuốn sách này.
Nó đáp ứng được cái nhu cầu đó.
Và nó thế này, cái này mới là cái đáng nói này.
Nó khốc liệt. Mà hình như trong khi viết nhà văn.
Các nhà văn trong cái sự khả năng gọi là.
Trong cái điều kiện tự kiểm duyệt của mình không.
Không có thể biết mà không dám viết ra.
Thì những người này họ viết thật.
Về sự khốc liệt của chiến tranh.
Kinh hoàng như thế nào. Ví dụ như chọc cái của anh Vinh về thành cổ chẳng hạn.
chúng ta được nghe rất nhiều ở thành cổ
Như là một người lính thực sự trong thành cổ như thế nào.
Cái tiếng mẹ ơi ấy, tôi đọc của anh Vinh.
Mấy lần có chữ mẹ ơi, nước ở trên rừng.
Lúc vượt sông Thạch Hãn, lúc ở trong thành cổ.
Mà tôi bị ám ảnh về cái chữ mẹ ơi ấy.
Đấy mới là con người.
Lúc đó mới có người lính ở trong cái tác phẩm kiểu như thế.
Nó hiện ra một cách toàn vẹn với tất cả hay dở của mình.
Nhưng mà còn vượt lên trên tất cả là ý chí của họ.
Ý chí của họ cực kỳ.
không có cái ý chí để không vượt qua những cái đó đâu
Kể cả những cái thói xấu của con người nó cũng bộc lộ hết.
Chiến tranh nó như là thuốc thử ấy mà.
Như là một thứ giấy quỳ.
Đối với lại bản lĩnh và.
Nhân cách con người ấy mà.
Lúc đó ngay giờ nó lộ ra hết.
Nhưng mà cái vượt lên tất cả chính là ý chí.
Những cái người người ta viết về cuộc.
Chiến tranh ở biên giới phía Bắc hay là.
Biên giới Tây Nam ấy, họ không bao giờ.
Làm cho cái cuộc chiến tranh nó.
Tầm thường đi mà người ta.
Khai thác dù có ác liệt như thế.
Nhưng mà thấy cái tính bi tráng.
Cái tính anh hùng ca.
Cái người lính nó vẫn lồng lộng đứng lên.
Đấy là sau khi tôi khép lại.
Các cuốn sách ấy thì tôi.
Tôi đã viết gần đây.
Tôi có viết một bài phê bình cho báo Văn Nghệ.
Tôi có nói rõ là đọc xong.
Những cái cuốn sách này tôi không.
Tôi tin, luôn tin là.
Cái dân tộc mình không có kẻ thù nào.
Có thể dám đe dọa được.
Bởi vì cái tinh thần của người lính ở đây.
Dù là những người lính ấy.
Là những người lính thế hệ sau chúng tôi.
Trang bị không bằng chúng tôi.
Quần áo rách hơn chúng tôi.
Huấn luyện không tốt bằng. Huấn luyện không tốt bằng.
Chúng tôi. Nhưng mà họ đã chiến đấu hết lòng.
Và họ bên nhau.
Mà người ta không cảm thấy.
Tuy là cuộc chiến tranh nó kinh khủng như thế.
Nó ghê gớm như thế mà tôi phải hạ bút.
Tôi gọi là địa ngục có tên là chiến tranh.
Và nó cũng buồn thảm, nó cũng đau khổ.
Nó cũng đầy đủ nhưng mà vẫn cao hơn cả.
Là cái hình ảnh người lính sẵn sàng.
Chết cho nhiệm vụ của mình.
Với tất cả những cái phẩm chất mà như nhà văn Nguyễn Văn Thọ.
Và nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa vừa nói.
Thì các vị có nghĩ rằng là.
Những cái cuốn hồi ký này.
Những cái tư liệu này.
Nó sẽ chỉ dừng lại ở đấy hay là nó còn có thể là.
Trở thành tư liệu cho những cái hư.
Cấu văn chương tiếp theo không ạ?
Tôi nghĩ quá tốt.
Với anh Thọ sáng tác thế nào nhưng tôi nghĩ là quá tốt.
Đấy là chất liệu không dễ.
Ít ra thì bây giờ nó đương đóng góp cho cái mà gọi là quân sử Việt Nam.
Của lính của Bác Hồ.
Đội quân cách mạng.
Nó đương đóng góp cho một cái phần không thể thiếu được.
Đấy là hồi ký của anh ấy binh sĩ, hồi ức.
Cái thứ hai nữa tức là.
Nó là một cái kho tàng vô giá.
Đối với tất cả các nhà văn trẻ.
Các anh chị muốn không tham gia.
Cuộc chiến, chưa từng biết cuộc chiến.
Đến tôi này.
Tôi là nhà văn, tôi tham gia cuộc chiến gần 12 năm.
Nhưng mà bây giờ nếu tôi.
Đụng đến phần ca gì tôi phải đọc.
Anh em binh sĩ ca.
Bởi vì mỗi một cái khuôn mặt.
Chiến tranh nó có những cái khuôn mặt nó khác nhau.
Chứ nó không giống nhau.
Anh chống Pháp khác, chống Mỹ khác.
Anh ca khác mà anh phía Bắc khác.
Mỗi một cái khuôn mặt nó phản ảnh riêng.
Và một cái ngôn ngữ của nó cũng biến chuyển.
Vâng, rất cảm ơn ý kiến của.
Nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa và nhà văn Nguyễn Văn Thọ.
Có thể nói rằng là đối với.
Lịch sử của Việt Nam thế kỷ thứ 20.
Thì chiến tranh là một hiện thực.
Rất lớn, một hiện thực vĩ đại.
Chúng ta đã phải trải qua rất nhiều cuộc chiến.
Để mới có được cái ngày hòa bình như ngày hôm nay.
Và chiến tranh nó qua đi hàng chục năm.
Cho đến bây giờ.
Một điều rất đáng mừng là tất cả những người.
Tham gia cuộc chiến.
Cũng đã có thể nhìn lại cái.
Trải nghiệm của mình qua một số.
Cuốn sách mà chúng ta đã bàn tới trong.
chương trình trao đổi ngày hôm nay
những cuốn hồi ký của những người chiến sĩ.
Những người thực chiến, những người có mặt tại chiến trường.
Với tư cách là những chiến sĩ.
Những binh nhất, những binh nhì.
Cái viết của họ thì nó.
Tràn đầy hơi thở của hiện thực.
Mặc dù đã cách xa hàng chục năm rồi.
Và như là các vị cũng đã.
Vừa khẳng định ấy.
Thì nó làm tư liệu rất quý để có thể cho.
Ra đời những cái hư cấu văn chương sau này.
Và chúng ta thì vẫn thường đang nói là.
Chiến tranh thì vĩ đại thế.
Nhân dân thì hy sinh nhiều thế.
Đất nước thì lớn lao thế, thế nhưng mà chúng ta chưa có.
Tác phẩm tương xứng thì tôi nghĩ rằng.
Với những cái tư liệu mà chúng ta đang có này.
Thì chúng ta có quyền hy vọng.
Và những cái tác phẩm lớn sẽ ra đời trong nay mai.
Về những cuộc chiến tranh mà.
Đất nước ta đã trải qua.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã.
Tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
trong chương trình chúng tôi ngày hôm nay